Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện và tạm giữ rất nhiều gói mứt Tết các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một cơ sở sản xuất trên địa bàn huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tại cơ sở sản xuất mứt Tết của bà Tạ Thị Thái đang đóng hộp các loại mứt Tết để bán ra thị trường.
Bước đầu bà Thái khai nhận đã mua nguyên liệu tại xã Tân Lập và xã Văn Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Nhưng qua đấu tranh, bà Thái đã nhận mua nguyên liệu trôi nổi ngoài thị trường, sau đó tự in tem nhãn, đóng hộp và bán ra thị trường với giá chỉ từ 13 đến 15 nghìn đồng một hộp.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm và môi trường đã tạm giữ hơn 1.000 hộp mứt và gần 500 kg nguyên liệu chưa đóng gói.
Trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh phục vụ nhân dân vui đón xuân, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Phú Thọ và công an huyện Thành Thị đã bắt giữ trên 100 kg pháo giàn và pháo bánh nổ.
Tình trạng mua bán vận chuyển các loại pháo nổ càng về những ngày giáp Tết Nguyên đán càng phức tạp.
Để hạn chế thấp nhất việc mua bán, vận chuyển, tàng trữ và sử dụng trái phép các loại pháo, lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đang đẩy mạnh tăng cường tuần tra, kiểm soát, phát động phong trào quần chúng tham gia đấu tranh, tố giác các hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép các loại pháo.